Nhằm góp phần giảm tình trạng ùn tắc giao thông tại các tuyến đường trung tâm thành phố Đà Nẵng vào giờ cao điểm.
Sở Giao thông Vận tải thành phố vừa bổ sung hai tuyến xe buýt nội thành để phục vụ nhu cầu đi lại cho nhân dân trên địa bàn.
Theo đó, hai tuyến xe buýt bổ sung là tuyến số 5 và tuyến số 7, mỗi tuyến gồm 10 xe hoạt động liên tục.
Tuyến số 5 có lộ trình đi từ trạm xe buýt đường Xuân Diệu, quận Hải Châu đến khu dân cư Hòa Hiệp Nam.
Thuộc huyện Hòa Vang và ngược lại.
Đường Xuân Diệu, quận Hải Châu đến bến xe phía Nam thuộc quận Liên Chiểu.
Mỗi ngày mỗi xe đi lại 12 lượt, chuyến sớm nhất bắt đầu từ 5 giờ sáng và chuyến muộn nhất là 21 giờ đêm.
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng.
Việc bổ sung hai tuyến xe buýt dần tạo thói quen cho người dân tham gia giao thông bằng xe buýt.
Không chỉ góp phần giảm tình trạng ủn tắc giao thông.
Mà còn giảm lượng khí thải ra môi trường từ các phương tiện xe, xây dựng hình ảnh thành phố xanh sạch đẹp thân thiện.